Chiều tối ngày 21 tháng 9, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam chấp thuận chi thêm 40 tỷ đồng.
Từ tài chính công đoàn tích lũy để hỗ trợ cho công nhân khó khăn trên địa bàn tp hcm.
Đây là đợt hỗ trợ thứ hai dành cho đối tượng này.
Đợt hỗ trợ thứ hai này, Liên đoàn Lao động Tp Hcm sẽ thực hiện hỗ trợ 200.000 suất nhu yếu phẩm.
Mỗi suất trị giá 200.000 đồng cho người lao động.
Chương trình phối hợp với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các cấp chính quyền trên địa bàn thành phố.
Mua và cung cấp nhu yếu phẩm cho đoàn viên công nhân lao động kịp thời đúng đối tượng.
Đúng mục đích, đảm bảo các quy định biện pháp về phòng chống covid mười chín.
Liên đoàn Lao động tp hcm đến nay đã chăm lo cho 138.910 người lao động.
Với số tiền 137,9 tỷ đồng, vận động chủ nhà trọ giúp 402.312 người lao động.
Được miễn giảm tiền thuê nhà với số tiền trị giá 58,3 tỷ đồng.
Thực hiện hỗ trợ bữa ăn cho công nhân ba tại chỗ cho 42 doanh nghiệp với số tiền gần 5 tỷ đồng.